Cụ Bùi Bằng Đoàn sinh ngày 19 tháng 9 năm 1889, mất năm 1955, nguyên là trưởng ban thường trực Quốc hội.
nay là Chủ tịch Quốc hội khóa 1 của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Trước đó trong triều Nguyễn, cụ từng là thượng thư bộ hình, tham gia viện cơ mật.
Ngay sau khi Cách mạng tháng 8 thành công, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã mời cụ về làm cố vấn đặc biệt.
Để giúp thêm ý kiến trong công việc hưng lợi trừ họa cho nước nhà.
Với tinh thần của một nhân sĩ yêu nước, khi tham gia cách mạng, trải qua nhiều vị trí khác nhau.
Cụ luôn dốc hết tâm sức và tài năng phục vụ cho cách mạng.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của cụ Bùi Bằng Đoàn, chúng ta hãy cùng điểm lại những cống hiến lớn lao của cụ đối với đất nước.
Giáo sư Bùi Nghĩa, người con trai út gắn bó nhất với cụ Bùi Bằng Đoàn.
Nghĩ về cha, ông Nghĩa nhớ tới hình ảnh làm việc cần mẫn từ sáng sớm.
Đến tối khuya, ấn tượng với sự thông minh uyên bác và tài nói tiếng Pháp như người Tây của cụ.
Thời kỳ ở Huế là giai đoạn mà ông Nghĩa nhớ nhất.
Mỗi lần vua Bảo Đại mời cụ Đoàn vào cung chơi cờ, thưởng trà hay bàn công việc riêng.
Ông Nghĩa thường được cha cho theo cùng.
Và lần theo cha vào cung sau lúc cha nhận được chỉ mật của vua năm 1945 là lần ông mãi không quên.
Bởi vì là Pháp lúc bấy giờ thì đổ và nội các thì nội các sẽ theo Nhật.
Thế ông Bảo Đại ông là triệu tập bằng một cái chỉ mật ấy.
Tôi cứ đòi đi theo cụ.
Thì lúc bây giờ vào cái nơi đó thì chỉ có mỗi mình ông Bảo Đại ở trên cái, ngồi ở trên cái ngai vàng.
Còn cụ tôi thì đứng ở dưới, vào chầu đó.
Thế còn Bảo Long thì chơi ở bên cạnh.
Thì tôi mới chơi với Bảo Long.
Ông Bảo Đại ông ấy.
Có nói với cụ tôi mấy câu gì đó tôi nhớ không rõ lắm.
Nhưng mà tôi thấy cụ tôi quỳ xuống.
Ở Tâu cũng Bảo Đại như thế này.
Là tâu hoàng thượng.
Nếu hoàng thượng mà ra chỉ cho thần phải phục vụ thêm 3-4 đời vua Nguyễn nữa.
Thì thần lấy làm vinh dự xin nhận.
Còn nếu mà bệ hạ giao cho thần thành lập cái nội các mới thì thần sợ rằng thần không làm nổi.
Bởi vì một đời thần mà hai lần làm nô lệ cho ngoại bang, thần sợ thần không làm nổi.
Cụ Bùi Bằng Đoàn từ chối vua Bảo Đại việc thành lập một nội các thân Nhật.
Đó là quyết định dũng cảm, thể hiện chính kiến, lòng yêu nước nhiệt thành của một vị quan.
Không chỉ vậy, trong suốt thời kỳ làm quan triều Nguyễn.
Cụ Bùi Bằng Đoàn còn là người bãi bỏ nhiều quy định về tư pháp không phù hợp.
Tổ chức lại các tòa án theo hướng tích cực.
Giúp đỡ một cách nhiệt tình trong việc bảo vệ những người Việt Nam hoạt động yêu nước bị thực dân Pháp bắt.
Chính quyền của triều Nguyễn cũng là chính quyền tay sai của thực dân Pháp thôi.
Mà khi một thượng thư, tức là ngang ngang bộ trưởng bây giờ.
Mà có những đề nghị như vậy.
Tôi cho đó là một cái dũng khí lớn, rất can đảm, rất dũng cảm, đầy tinh thần trách nhiệm.
Và đằng sau bề sâu của những hành động của cụ.
Những cái tính cách, nhân cách, những cái phong cách của cụ là một cái tấm lòng yêu nước nhiệt thành.
Cách mạng tháng 8 thành công, chế độ phong kiến bị lật đổ.
Cụ Bùi Bằng Đoàn lại tiếp tục tham gia phục vụ đất nước.
Nể phục tài năng, tâm đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bản thân vốn luôn nặng lòng.
Với nhân dân lao động nghèo khổ.
Vậy là cụ đã bỏ qua định kiến xã hội về một vị quan đã nhiều năm phục vụ cho triều đình nhà Nguyễn.
Cởi mở với chế độ mới để tiếp tục phục vụ cách mạng.
Và sau đó thì cụ tôi về quê.
Và khi về quê thì cụ tôi đã triệu tập tất cả dòng họ lại.
Thay mặt hai ông anh tuyên bố rằng thì là từ nay trở đi.
Là chúng ta sẽ đoạn tuyệt với lại chế độ phong kiến.
Và tất cả bà con họ Bùi đó là phải đứng lên đi theo cách mạng.
Trong chế độ mới, với trí tuệ uyên bác của mình.
Cụ Bùi tiếp tục dốc sức cho đất nước. Cảm ơn.
Là trưởng ban thanh tra đặc biệt Chính phủ lâm thời Cách mạng Việt Nam.
Cụ đặt nền tảng cho công tác thanh tra khi giải quyết được nhiều vụ việc phức tạp.
Như quyết định trả lại tự do cho hàng chục người bị bắt oan.
Xử lý nghiêm khắc việc tham ô của một chủ tịch tỉnh.
Khi cụ Bùi đảm nhiệm trọng trách là trưởng ban thường trực Quốc hội.
Dấu ấn lớn nhất cụ để lại là việc luôn đốc thúc các đoàn kiểm tra sâu sát cơ sở để nắm nguyện vọng của cử tri. Chính cụ đã xây dựng cái nền tảng dân chủ cho hoạt động quốc hội của những ngày đầu tiên đó. Cụ không muốn áp đặt, mọi vấn đề cụ đều mang ra bàn bạc tập thể, trao đổi.
Một cái sự thống nhất. Một vị cựu thượng thư của chế độ cũ góp phần củng cố nhà nước Việt Nam.
Dân Chủ Cộng Hòa bằng tất cả tâm sức đã khẳng định tinh thần dân tộc, lòng yêu nước thương dân của một nhân sĩ.
Cụ đã làm tròn nhiệm vụ của người đại biểu nhân dân cho tới giờ phút cuối cùng.
Cuộc đời cụ để lại những giá trị tốt đẹp, những bài học đáng quý cho muôn đời sau.
Tức là chế độ nào cũng vậy, và đến lúc phút cuối cùng luôn luôn nghĩ đến dân, đến nước. Tấm gương của cụ mà con người rất là liêm khiết, rất đạo đức thì ngày nay còn nguyên giá trị.
Thế hệ trẻ chúng tôi hôm nay thì học tập cụ Bùi Hồng Đoàn là cần kiệm liêm chính, chí công vô tư của cụ Bùi Hồng Đoàn.